Nhằm hưởng ứng năm du lịch quốc gia 2017 Lào Cai Tây Bắc, tại huyện Sapa, tỉnh Lào Cai đã diễn ra lễ hội mùa đông Sapa 2017.
Do được tổ chức vào đúng dịp lễ Giáng sinh nên lễ hội năm nay đã thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến tham quan và trải nghiệm.
Đây là lần đầu tiên Sapa tổ chức lễ hội mùa đông với điểm nhấn là hoạt động trình diễn tuyết rơi nhân tạo.
Lễ hội mùa đông Sapa năm 2016 được kỳ vọng sẽ biến Sapa thành điểm du lịch hấp dẫn với giới trẻ.
Những người yêu mùa đông thích ngắm tuyết, mang lại bầu không khí vui vẻ cho mọi người trong dịp Giáng sinh.
nói chung là cảm giác rất lãng mạn và đẹp đẹp hơn những gì mà em nhìn thấy ở trên mạng và những gì người ta nói

Điểm đặc biệt của lễ hội mùa đông lần đầu tiên được tổ chức ở Sapa lần này là du khách có cơ hội trải nghiệm không gian tuyết rơi nhân tạo và mô hình xe kéo tuần lộc.
Ngoài ra, trong khuôn khổ chương trình còn diễn ra nhiều hoạt động hấp dẫn như biểu diễn ca múa nhạc dân tộc, các trò chơi dân gian tái hiện lễ cưới truyền thống người Dao đỏ.
Đây là cái sự kiện lần đầu tiên mà Lào Cai đã giao cho Sở Văn hóa và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch giao cho Trung tâm Thông tin và Xúc tiến Du lịch Lào Cai thực hiện.
Vì đây là một lễ hội mới và chúng tôi chỉ làm có tính chất là thí điểm thôi.
Nhưng mà cũng có rất nhiều cái hoạt động của lễ hội mùa đông mà có thể hấp dẫn du khách.
Và trong năm 2017 thì với cái lễ hội mùa đông sẽ được nâng cấp thành một cái quy mô lớn hơn.
Qua các hoạt động văn hóa.
Lễ hội mùa đông Sapa năm 2016 nhằm giới thiệu quảng bá tiềm năng, thế mạnh du lịch, con người, bản sắc văn hóa đồng bào dân tộc ở Sapa nói riêng và Lào Cai nói chung đến với du khách trong và ngoài nước. Chiến thắng cho một thời của Công Đoàn.
Đồng thời liên kết giữa các đơn vị khai thác du lịch tạo ra các sản phẩm du lịch mới hấp dẫn du khách.